Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa triệt xóa một đường dây mua bán trái phép hóa đơn giá trị hàng chục nghìn tỷ đồng trên phạm vi cả nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố 16 bị can liên quan về tội mua bán trái phép hóa đơn, tạm giam đối với 12 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố phát hiện đối tượng cầm đầu đứng ra thành lập 6 công ty với mục đích xuất bán hóa đơn trái phép.
Để qua mặt cơ quan chức năng, đối tượng này đã hợp thức bằng cách mua 716 tờ hóa đơn giá trị gia tăng đầu vào với tổng doanh số hơn 165 tỷ đồng của 83 doanh nghiệp tại tp Hcm với giá chỉ từ 2,5 đến 3,5% trên doanh số hóa đơn trước thuế.
Đồng loạt khám xét 17 địa điểm tại Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh là chỗ.
Ở nơi làm việc của các đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện 154 con dấu của các doanh nghiệp bán hóa đơn, nhiều dấu chức danh, dấu tên giám đốc doanh nghiệp, nhiều USB, chữ ký số, điện thoại, máy tính, máy in phục vụ cho việc xuất bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận thành lập 280 công ty, xuất bán 187.610 hóa đơn khống với tổng doanh số là hơn 25.300 tỷ đồng.
Trong đó thì doanh thu chưa thuế là 23.200 tỷ đồng.
Tiền thuế giá trị gia tăng hơn 2.100 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền khoảng 500 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Công Toại, Bùi Văn Quyền, Nguyễn Thị Thu Hằng, Phạm Thị Mến và Hoàng Thị Thảo vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm và mua bán hàng cấm, đều là thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó, Nguyễn Công Toại bị phát hiện cùng với Bùi Văn Quyền đang giao.
Bao thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Z và Hero tại nhà riêng của Nguyễn Thị Thu Hằng ở khu phố 4, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Khám xét địa điểm nhà ở của Hằng và trên xe của Nguyễn Công Toại, lực lượng công an đã thu giữ thêm 13 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổng số tăng vật tạm giữ tại nhà của Nguyễn Thị Thu Hằng là 17.100 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án khám xét khẩn cấp các địa điểm khác nhau, thu giữ thêm 5.520 bao thuốc lá điếu nhập lậu, bắt giữ thêm Phạm Thị Mến và Hoàng Thị Thảo.
Trước đó vào khoảng tháng 7 và tháng 8 năm 2023, Công an tp Biên Hòa cũng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng khác trong đường dây nói trên, thu giữ hơn 23.800 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổng cộng của các đối tượng bị bắt giữ trong chuyên án này là 11 đối tượng, thu giữ hơn 46 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Bốn xe ô tô và một xe máy cùng với nhiều phương tiện khác liên quan.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Chơn Thành đang tổ chức khám nghiệm điều tra, làm rõ vụ án mạng khiến một người tử vong xảy ra tại xã Minh Lập, thị xã Chơn Thành.
Nạn nhân là Ngô Thế Dũng, 37 tuổi, trú tại địa phương. Trước đó vào khuya ngày 30 tháng 12, Bùi Ngọc Kiệt cùng với Trần Cao Mạnh và Võ Văn Phú cùng trú tại thị xã Chơn Thành đến quán bia.
Libre Karom ở ấp 6 xã Minh Lập để chơi. Một lúc sau, Ngô Thế Dũng cùng với em ruột Ngô Thế Cường và một số người bạn khác cũng đến quán.
Tại đây, Kiệt và Dũng đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau. Kiệt đã dùng dao đâm Dũng khiến nạn nhân tử vong sau đó. Gây án xong, Kiệt bỏ trốn khỏi hiện trường. Vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa triệt phá thêm một đường dây mại dâm hoạt động tinh vi, biến tướng.
Trung cư cao cấp. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã xác định nhóm đối tượng tổ chức gồm Nguyễn Trần Cao Nguyên sinh năm 1982, hiện là phi công, cơ trưởng của một hãng hàng không, Nguyễn Thị Ly, Huỳnh Lê Bảo Yến và Võ Thị Minh Thùy.
Lực lượng chức năng phối hợp đã bắt quả tang các đối tượng Nguyễn Thị Ly, Huỳnh Lê Bảo Yến tổ chức môi giới cho 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi mua bán dâm tại căn hộ thuộc tòa nhà A Khoa 4, khu dân cư Vinhomes Golden River, số 2 Tôn Đức Thắng, phường Bến Nghé, quận 1.
Các đối tượng khai nhận khi khách có nhu cầu mua dâm thì được phục vụ tại các phòng trong căn hộ, giá bán dâm giao động từ hàng chục triệu đồng đến vài nghìn đô la Mỹ.
Công an thành phố đã tiến hành tạm giữ đối với ba đối tượng Nguyễn Thị Ly, Nguyễn Trần Cao Nguyên, Huỳnh Lê Bảo Yến về hành vi chứa mại dâm.
Riêng đối với Võ Thị Minh Thùy đã bỏ trốn khỏi địa phương. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Võ Thị Minh Thùy sớm ra trình diện để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngày hôm qua ngày 30 tháng 12, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi đã khống chế đối tượng ngáo đá cầm hung khí ra đường, chặn xe đập phá và đuổi đánh người dân.
Khoảng 16 h ngày 30 tháng 12, sau khi nhận tin báo trên tuyến đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi, có một đối tượng đang cầm hung khí đi giữa đường Trần Hưng Đạo, chặn xe ô tô, xe máy của người đi đường và đuổi đánh nhiều người dân.
Lực lượng cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh đã nhanh chóng đến hiện trường.
Lúc này một đối tượng đang biểu hiện ngáo đá, chặn xe ô tô tải và đập phá hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát 113 đã kịp thời khống chế, bắt giữ đối tượng tên Dương Văn Khoa, 27 tuổi, ở phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Hung khí thanh sắt dài khoảng 60 cm, đối tượng sử dụng cũng đã bị tịch thu ngay sau đó.
Lực lượng cảnh sát 113 đã tiến hành lập biên bản, bàn giao vụ việc và đối tượng cho phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin về tình hình giao thông vào chiều ngày hôm nay.
31 tháng 12, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch cũng là ngày cuối cùng của năm 2022.
Cả nước xảy ra 47 vụ tai nạn giao thông khiến 12 người tử vong và 44 người bị thương.
Như vậy sau 2 ngày nghỉ, cả nước xảy ra 88 vụ tai nạn giao thông, làm 22 người tử vong, 84 người bị thương.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã phát hiện xử lý 7.376 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền hơn 16 tỷ đồng.
Trong đó 2.193 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 9 trường hợp vi phạm về ma túy, 1.294 trường hợp vi phạm về tốc độ.
Qua hệ thống giám sát theo dõi của Cục Cảnh sát Giao thông, các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc phát hiện, xử lý 116 trường hợp.
Trên đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy đã kiểm tra phát hiện xử lý 138 trường hợp vi phạm, phạt tiền 151 triệu đồng, tạm giữ hai phương tiện.
Lễ bế mạc năm du lịch quốc gia năm 2023, Bình Thuận Hội tụ xanh vừa được diễn ra vào lúc 20 giờ ngày 27 tháng 12 năm 2023 tại khu vực biển Ocean Dunes, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lễ bế mạc, Công an tỉnh Bình Thuận đã huy động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ tham gia cho công tác đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau thời gian diễn ra lễ bế mạc. Năm du lịch quốc gia 2023, Bình Thuận Hội tụ xanh đã khép.
lễ bế mạc năm du lịch quốc gia năm hai nghìn hai mươi ba bình thuận hội tù xanh vừa được diễn ra vào lúc hai mươi h ngày hai mươi bảy tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba tại khu vực biển ocean dunes thành phố phan thiết bình thuận
để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lễ bế mạc công an tỉnh bình thuận đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia cho công tác đảm bảo an ninh trực tự trước trong và sau thời gian diễn ra lễ bế mạc